Tại đường Đinh Tiên Hoàng, phường Tự An. Qua theo dõi nắm tình hình, Công an phường Tự An đã triển khai lực lượng đồng loạt triệt xóa 3 tụ điểm đánh bạc dưới hình thức ghi số đề tại khu vực đường Đinh Tiên Hoàng, phường Tự An. Qua đó, cơ quan công an đã tiến hành bắt xử lý 12 đối tượng tham gia đánh bạc với hình thức ghi số đề. Tang vật thu giữ là hơn 15 triệu đồng, 21 phôi đề, nhiều điện thoại di động và phương tiện xe máy. Hiện vụ việc đã được Công an phường Tự An chuyển giao cho đội điều tra tổng hợp Công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị, là lực lượng ở tuyến đầu của trận tuyến đấu tranh phòng chống tội phạm. Thời gian qua, lực lượng cảnh sát hình sự Công an huyện Sơn Tịnh, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã điều tra khám phá hàng chục vụ án, trong đó có nhiều vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Thủ đoạn gây án của các tội phạm dù tinh vi xảo quyệt đến mấy, cuối cùng cũng phải cúi đầu nhận tội.
Đối tượng Trần Thiện Thanh có hộ khẩu thường trú ở phường 14, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh, có 4 tiền án về tội trộm cắp, rất tinh danh xảo quyệt, đã gây ra nhiều vụ trộm.
Mới đây, đối tượng đã đột nhập vào trung tâm hành chính huyện Sơn Tịnh, trộm tài sản trong cốp xe của người dân, lấy đi tiền và vàng trị giá trên 130 triệu đồng.
Sau hơn một tháng quyết tâm truy bắt, công an huyện Sơn Tịnh đã bắt Trần Thiện Thanh khi đối tượng đang lẩn trốn trên núi.
Còn đây là băng nhóm chuyên dùng dao phay và súng điện cướp tài sản người đi đường vào ban đêm, gây lo lắng, hoang mang cho nhân dân.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Sơn Tịnh đã nhanh chóng triệt phá băng cướp nói trên.
Bây giờ công an bắt được rồi thì tôi trước tiên là tôi cũng xin chân thành xin cảm ơn công an đó, để tôi đi làm khuya tôi không sợ những vụ việc xảy ra nữa.
Đây thì các cái trinh sát cảnh sát hình sự ở công an huyện Sơn Tịnh tuổi đời rất trẻ, nhiệt huyết, nhiệt tình trong công việc, rất là hăng say nghề nghiệp, biết học hỏi, đúc rút những cái kinh nghiệm.
Đa phần cán bộ chiến sĩ chúng tôi đã thực hiện tốt nhiệm vụ do lãnh đạo và do đảng ủy và lãnh đạo công an huyện giao phó.
Để chủ động phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh, trấn áp các loại tội phạm và tệ nạn xã hội, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Sơn Tịnh đã nắm chắc tình hình từng địa bàn, đánh giá, phân loại tình hình địa bàn để có kế hoạch, phương án, đối sách đấu tranh phù hợp.
Các đồng chí đã nỗ lực phấn đấu thực hiện chức trách nhiệm vụ công tác hình sự, đảm bảo an ninh, nắm được tình hình trên địa bàn huyện.
Vì vậy lãnh đạo công an huyện.
Đã biểu dương khen thưởng đối với đội cảnh sát hình sự công an huyện Sơn Tịnh.
Với quyết tâm không để tội phạm lộng hành nhằm đảm bảo cuộc sống bình yên, an toàn cho nhân dân, chỉ sau một thời gian ngắn, hầu hết các vụ án đều được làm sáng tỏ.
Các đối tượng gây án và có liên quan đều bị bắt giữ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện Sơn Tịnh vì thế được lập lại.
Niềm tin trong quần chúng nhân dân ngày một nâng cao, tin tưởng hơn.